Bảo vệ trái tim khỏe mạnh nhờ 8 loại thực phẩm giàu protein.
Hiện nay, các bệnh lý tim mạch ngày càng gia tăng và trẻ hóa.
Bệnh tim gây đột quỵ là nguyên nhân gây tử vong số 1 trên toàn thế giới.
Các chuyên gia cho biết, chế độ ăn uống là một trong những yếu tố nguy cơ nằm trong tầm kiểm soát của bạn.
Nghiên cứu gánh nặng bệnh tật toàn cầu đã báo cáo về chế độ ăn uống là yếu tố chính gây ra sự gia tăng bệnh tăng huyết áp.
Đái tháo đường, béo phì và các bệnh lý tim mạch khác.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Thói quen ăn uống không hợp lý dẫn đến thừa cân, béo phì và nhiều hệ lụy.
Thói quen lựa chọn thực phẩm không đúng dẫn đến sử dụng nhiều chất béo không tốt cho sức khỏe.
Chế độ ăn uống không đủ lượng rau xanh, quả chín, không ăn đủ chất xơ, ăn mặn, nhiều muối.
Là nguyên nhân làm gia tăng các nguy cơ tim mạch, rối loạn chuyển hóa.
Nghiên cứu cho thấy, chế độ ăn uống nhiều chất béo, đường, cholesterol.
Góp phần phát triển bệnh tim như xơ vữa động mạch.
Tiêu thụ quá nhiều muối dễ dẫn đến tăng huyết áp. Uống quá nhiều rượu có thể dẫn đến tăng huyết áp.
Và làm tăng mức cholesterol, dẫn đến xơ vữa động mạch hoặc gây loạn nhịp tim, đột quỵ, bệnh cơ tim.
Do đó, kết nối lối sống lành mạnh cùng với chế độ ăn uống bổ dưỡng, bổ sung những thực phẩm tốt cho tim.
Là cách hiệu quả để giữ cho trái tim khỏe mạnh, ngăn ngừa các yếu tố nguy cơ mắc bệnh tim.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Đức Định, chuyên khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec.
Ngoài việc thay đổi lối sống như thường xuyên vận động, duy trì cân nặng hợp lý, bỏ thuốc lá.
Thì thực hiện một chế độ ăn uống lành mạnh giúp giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh tim.
Để giữ cho trái tim hoạt động tốt, cần cung cấp loại nhiên liệu tốt cho tim mạch bằng các thực phẩm lành mạnh như.
Cá, thịt nạc, sữa ít béo, rau quả, ngũ cốc nguyên hạt, các loại đậu, quả hạch.
Đồng thời hạn chế hoặc tránh các thực phẩm chứa nhiều đường bổ sung, thức ăn chiên rán.
Thực phẩm chứa nhiều muối, chất béo bão hòa, thực phẩm chế biến sẵn, rượu bia.
Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ đưa ra khuyến cáo về các thành phần của chế độ ăn uống lành mạnh cho tim như sau.
Tập trung vào nguồn omega 3, cung cấp đủ chất xơ trong chế độ ăn uống của bạn.
Ít chất béo không lành mạnh như chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa. Hạn chế natri.
Thêm màu sắc trên đĩa của bạn để cung cấp chất chống oxy hóa từ rau củ và trái cây.
Chú ý lượng carb, đường, tinh bột.
Có nhiều nguồn protein giúp giữ cho trái tim của bạn khỏe mạnh bằng cách cung cấp chất béo lành mạnh.
Và các chất dinh dưỡng quan trọng khác.
Mặc dù có bằng chứng cho thấy ăn quá nhiều protein làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim.
Nhưng chế độ ăn ít protein cũng có hại cho sức khỏe tim mạch.
Do đó, lượng protein phù hợp với bạn là rất quan trọng.
Lý do là protein giúp cho duy trì khối lượng cơ nạc, mật độ khoáng xương, vận chuyển oxy và kháng thể.
Đồng thời hỗ trợ các con đường truyền tín hiệu trong cơ thể.
Loại thực phẩm giàu protein tốt nhất cho tim là những thực phẩm ít chất béo bão hòa.
Và nhiều chất dinh dưỡng hỗ trợ tim, chẳng hạn như axit béo omega 3, kẽm, selen, vitamin nhóm B như B12, B6 và B2.
Các nghiên cứu cho thấy việc thay thế thịt béo bằng cá, đậu.
Thịt gia cầm nạc và các loại hạt làm giảm đáng kể nguy cơ mắc bệnh tim.
Những protein này cung cấp chất béo và chất xơ lành mạnh, giúp thúc đẩy cholesterol tốt cũng như chống viêm tốt hơn.
Nếu bạn đang muốn cải thiện lượng cholesterol và mức huyết áp thì đây là những loại protein tốt nhất cho tim. 1.
Cá béo giàu omega 3 giúp tim khỏe.
Các loại cá béo như cá hồi và cá mòi là một trong những thực phẩm tốt nhất cho tim.
Vì chúng cung cấp axit béo omega 3 có liên quan đến mức chất béo trung tính tốt hơn.
Giúp ít tích tụ mảng bám hơn trong động mạch.
Cá hồi chứa 20 g protein trong 100 g nấu chín.
Cá mòi chứa 23 g protein trong 100 g nấu chín.
Theo Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ NIH, có 3 loại omega 3 khác nhau.
Bạn nhận được ALA chủ yếu từ các nguồn thực vật như hạt lanh, đậu nành, nhưng.
DHA và EPA được tìm thấy trong cá và các loại hải sản khác.
Cá mòi chứa nhiều axit béo omega 3, đặc biệt là EPA và DHA, giúp giảm chất béo trung tính.
Một loại chất béo trong máu, đồng thời mang lại lợi ích chống viêm cho tim khỏe mạnh. 2.
Tempeh cung cấp protein nạc có lợi cho tim.
Món tempeh hay còn gọi là món tương nén là món ăn được làm từ đậu nành lên men.
Cung cấp protein nạc có lợi cho tim, đồng thời chứa men vi sinh và prebiotic thân thiện với đường ruột cũng như mangan.
Gan được biết đến là một chất làm giãn mạch, giúp cải thiện lưu lượng máu, làm giảm khối lượng công việc của tim.
Tempeh chứa 17 gram protein trong 100 gram. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Thực phẩm làm từ đậu nành như tempeh có thể mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Bao gồm giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Probiotic và prebiotic trong tempeh cũng đặc biệt tuyệt vời để giữ cho trái tim hoạt động tốt.
Hệ vi sinh vật và sức khỏe tim mạch có mối liên hệ mật thiết.
Sữa chua Hy Lạp nguyên chất ít béo hoặc không béo.
Các sản phẩm từ sữa đầy đủ chất béo chứa lượng chất béo bão hòa cao.
Có thể góp phần gây ra bệnh tim. Vì vậy, tốt nhất nên ăn những loại thực phẩm này một cách điều độ.
Nhưng các phiên bản sữa chua không béo là một sự thay thế tuyệt vời.
Sữa chua không béo cung cấp canxi, magie, kali có tác dụng hạ huyết áp và hỗ trợ duy trì nhịp tim đều đặn.
Trong 150 g sữa chua Hy Lạp có 17 g protein.
Theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ AHA, người lớn nên ăn từ 2 đến 3 khẩu phần, mỗi khẩu phần 100 ml.
Sản phẩm từ sữa không béo hoặc ít béo, trong khi trẻ em nên ăn 2 phần trở lên.
Thanh thiếu niên và người lớn tuổi có thể ăn 4 phần.
Các loại đậu giàu protein tốt cho tim mạch.
Đậu rất giàu protein từ thực vật. Ngoài ra, chất xơ hòa tan trong đậu giúp giảm mức cholesterol và giảm huyết áp.
Theo tạp chí Dinh dưỡng Lâm sàng Hoa Kỳ, các loại đậu cũng rất giàu khoáng chất tăng cường sức khỏe tim mạch như kali, kẽm và magie.
Quả hạch.
Các loại quả hạch rất giàu chất béo không bão hòa hỗ trợ tim và omega 3 giúp giảm cholesterol xấu, tăng cholesterol tốt.
Quả óc chó là loại hạt có hàm lượng chất béo omega 3 tốt cho tim mạch cao nhất, nhưng những loại hạt khác đều là lựa chọn tốt.
Nghiên cứu cho thấy ăn đậu phộng và quả hạch hai lần trở lên một tuần có liên quan đến việc giảm nguy cơ mắc bệnh động mạch vành từ 15 đến 23% và nguy cơ mắc bệnh tim thấp hơn từ 13.
Ức gà là nguồn protein nạc lành mạnh.
Chọn các nguồn protein nạc như ức gà là một cách tuyệt vời để hạn chế chất béo bão hòa trong chế độ ăn uống. Trong
100 g ức gà nấu chín có tới 26 g protein.
Ức gà cũng là nguồn cung cấp kẽm và vitamin B12 tuyệt vời, rất quan trọng đối với sức khỏe tim mạch vì vai trò của nó trong việc duy trì cấu trúc tim và bình thường hóa mức homocysteine.
Homocysteine là một amino acid trong cơ thể. Nồng độ homocysteine bất thường có thể là dấu hiệu thiếu hụt Vitamin nào đó. Nó.
Cũng có mối liên quan với nguy cơ cao mắc bệnh tim mạch.
Đậu phụ.
Đậu phụ là món chủ yếu trong nhiều chế độ ăn thuần chay và ăn chay, nhưng những người ăn thịt cũng có thể được hưởng lợi từ việc kết hợp đậu phụ vào chế độ ăn hàng ngày.
Giống như tempeh, đậu phụ được làm từ protein đậu nành, giúp giảm cholesterol LDL và cung cấp ALA omega 3 tốt cho tim mạch.
Hầu hết các lợi ích về sức khỏe tim mạch của đậu phụ được cho là đến từ isoflavone, một loại hợp chất thực vật có tác dụng chống oxy hóa và chống viêm.
Các loại hạt.
Các loại hạt như hạt chia, hạt lanh, hạt bí ngô cung cấp protein và chất béo omega 3 có lợi cho tim.
Hạt giống là một nhóm thực phẩm lành mạnh đã được chứng minh là có lợi ích bảo vệ tim nhờ hàm lượng chất xơ và chất dinh dưỡng, theo một bài đánh giá vào tháng 3 năm 2018 trên tạp chí của Trường Cao đẳng Dinh dưỡng Hoa Kỳ.
chín ngoài việc tăng cường những thực phẩm trên để sức khỏe tim mạch các chuyên gia dinh dưỡng khuyên mọi người nên hạn chế sử dụng thực phẩm chứa nhiều chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa thực phẩm chế biến sẵn đồ ăn chứa nhiều muối đường hạn chế tối đa uống rượu bia và không hút thuốc lá đồng thời nên chú ý theo dõi sức khỏe đi khám định kỳ để phát hiện sớm tăng huyết áp và điều trị kịp thời
mười ngoài việc tăng cường những thực phẩm trên để sức khỏe tim mạch các chuyên gia dinh dưỡng khuyên mọi người nên hạn chế tối đa uống rượu bia và không hút thuốc lá đồng thời nên chú ý theo dõi sức khỏe đi khám định kỳ để phát hiện sớm tăng huyết áp và điều trị kịp thời